Theo số liệu từ Bộ Tài chính, tổng thu ngân sách nhà nước thực hiện tháng 2 ước đạt 95,1 nghìn tỷ đồng, lũy kế thu 2 tháng đầu năm đạt 276,7 nghìn tỷ đồng, bằng 18,3% dự toán, tăng 9,3% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó thu nội địa thực hiện trong tháng 2 ước đạt 75,6 nghìn tỷ đồng, lũy kế thu 2 tháng đạt trên 233 nghìn tỷ đồng, bằng 18,4% dự toán, tăng 12,8% so với cùng kỳ năm trước.
Thu từ dầu thô tháng 2 ước đạt 3,9 nghìn tỷ đồng, hoạt động xuất nhập khẩu ước đạt 22,2 nghìn tỷ đồng, thu cân đối ngân sách nhà nước đạt khoảng 32,2 nghìn tỷ đồng, giảm 15,7%.
Dịch COVID-19 bùng phát là nguyên nhân chính làm cho tổng số.
Thu ngân sách nhà nước 2 tháng đầu năm tăng trưởng thấp hơn cùng kỳ năm trước.
Ở chiều ngược lại, tổng chi ngân sách nhà nước tháng 2 ước đạt 118,7 nghìn tỷ đồng, lũy kế chi 2 tháng đầu năm đạt khoảng 220,6 nghìn tỷ đồng, tăng 11,5.